Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm phối hợp với Công an quận Nhất, Công an tp Thủ Đức.
Đang lấy lời khai đối tượng Nguyễn Văn Thái sinh năm 1970, ngụ tại quận Bình Thạnh.
Đây là đối tượng đã lấy trộm hàng loạt nắp cống chắn rác cầu Thủ Thiêm 2 gây bức xúc dư luận.
Rạng sáng ngày 4 và ngày 5 tháng 5, 44 nắp cống chắn rác cầu Thủ Thiêm 2 được làm bằng gang.
Đường kính 20 cm đã bị kẻ gian lấy trộm.
Vào cuộc điều tra, công an tp hcm đã khoanh vùng đối tượng và phát hiện nghi phạm Nguyễn Văn Thái.
Sau một thời gian ngắn truy tìm, công an phát hiện và bắt giữ được Thái ở quận Bình Thạnh.
Qua làm việc, Thái khai do không có việc làm, thiếu tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định đi trộm.
Thái đi qua cầu Thủ Thiêm 2 hóng gió và tiện tay sờ vào các nắp cống.
Nhận thấy các nắp cống dễ tháo nên Thái lấy trộm đem bán ve chai được hơn 1 triệu đồng.
Công an cho biết nắp cống trên nằm trong danh mục tài sản đặc biệt.
Hiện vụ việc đang được lực lượng công an hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.